Chào quý vị và các bạn, mời quý vị và các bạn theo dõi chương trình điểm báo của kênh truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị, ngay trong những ngày đầu năm mới, tại nhiều khu công nghiệp, khu chế xuất trên cả nước, các doanh nghiệp bắt tay vào sản xuất, thực hiện.
Các đơn hàng theo hợp đồng. Các doanh nghiệp tăng tốc sản xuất ngay đầu xuân mới là bài viết trên báo Nhân dân số ra ngày hôm nay.
Công nhân, người lao động từ khắp mọi miền quê sau thời gian nghỉ Tết đã trở lại làm việc.
Nhịp độ lao động khẩn trương, không còn cảnh tháng riêng ăn chơi như trước đây.
Điều này đã xóa bỏ mối lo của các chủ doanh nghiệp về việc thiếu hụt lao động sau Tết.
Theo thống kê nhanh, đã có trên 80% người lao động trở lại làm việc ngay sau dịp nghỉ Tết.
Tại Hà Nội, Liên đoàn Lao động thành phố Hà Nội cho biết gần 100% người lao động đã trở lại làm việc.
Một số doanh nghiệp hoạt động trong lĩnh vực than, xi măng tại Hải Phòng, Quảng Ninh.
Còn có những bứt phá sản lượng ngay sau mấy ngày sau Tết.
Không thể kiểm soát được thu phí BOT là bài viết đáng chú ý trên báo Thanh Niên.
Doanh thu thu phí BOT cao tốc đang trong tình trạng doanh nghiệp khai bao nhiêu.
Cơ quan quản lý biết bấy nhiêu, khi việc kiểm tra chỉ mang tính định kỳ vài năm một lần.
Trong khi đó, doanh nghiệp có đủ chiêu gian lận, che giấu doanh thu để trốn thuế.
Kéo dài thời gian thu phí.
Mấu chốt nhất để minh bạch doanh thu là thu phí tự động không dừng.
Lại đang được triển khai quá chậm chạp.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Phải triển khai xong việc thu phí tự động không dừng trên tất cả các trạm bot.
Của quốc lộ 1 và đường Hồ Chí Minh.
Ngày 31 tháng 12 năm 2019 phải lắp đặt xong tại các trạm còn lại.
Thế nhưng thực tế triển khai rất chậm.
Bước vào mùa du lịch lễ hội cũng là mùa chặt chém du khách.
Nhiều người tự hỏi vì sao những vụ nổi cộm chỉ xảy ra.
Ở một số địa phương.
Báo Lao động có bài viết khoanh vùng nơi chặt chém khách du lịch.
Xử lý tận gốc để giữ gìn hình ảnh du lịch Việt Nam.
Theo ý kiến một số công ty lữ hành, chặt chém khách du lịch.
Là hành vi cần phải lên án mạnh mẽ và xử lý nghiêm khắc.
Bởi nó làm ảnh hưởng quá lớn đến hình ảnh du lịch Việt Nam.
Đặc biệt, tình trạng lừa đảo phân biệt khách Tây, khách ta.
Vẫn còn nhiều nơi tiếp diễn, rất cần được các cơ quan chức năng.
Xử lý kịp thời và triệt để hơn.
Gần đây nhất, vụ nhà hàng Hưng Phát ở Nha Trang thanh toán hóa đơn.
Hơn 9 triệu cho những món ăn bình dân.
Đó là điều rất khó chấp nhận đối với một ngành dịch vụ.
Trong ngày thần tài mùng 10 tháng Giêng, doanh nghiệp kinh doanh vàng.
Đã đưa mức chênh lệch giữa mua và bán rất lớn.
Nhưng nhiều người vẫn xếp hàng mua để cầu manh.
Báo Tuổi Trẻ có bài viết "Ngay thân tai, giá vàng cao vẫn mua".
Các chuyên gia cảnh báo giá vàng sẽ tăng khá mạnh vào thời điểm trước.
Và trong ngày vía thần tài, rồi giảm nhanh ngay sau đó.
Do vậy, người mua nên cân nhắc chỉ mua với số lượng nhỏ với quan niệm.
Lấy may hoặc mua trước ngày thần tài để tránh cảnh xếp hàng.
Cũng như giá vàng bị đẩy lên cao.
Liên quan đến đề xuất rất đáng chú ý của Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch.
Khi sửa đổi nghị định về nghệ thuật biểu diễn là bỏ quy định cấp phép ca khúc.
Trước năm 1975. Mục Góc nhìn báo Đại biểu Nhân dân có bài viết.
Xóa bỏ xin cho.
Bài viết cho rằng âm nhạc vốn là một lĩnh vực đặc biệt.
Do đó, trong xây dựng chính sách pháp luật về lĩnh vực này.
Chúng ta phải xóa bỏ được sự cắt khúc, ranh giới về thời gian, không gian không đáng có.
Cần nhấn mạnh rằng nghệ thuật chỉ có thể phát triển và thăng hoa.
Khi không bị trói buộc bởi các rào cản thủ tục mang tính xin cho.
Nhiều tờ báo số ra hôm nay đã đăng tải câu chuyện cứu người đầy dũng cảm.
Của hai nữ nhân viên gác chắn đường tàu tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Làm ấm lòng người trong những ngày đầu năm mới.
Đó là chị Đỗ Thị Lan và chị Nguyễn Thị Minh, nhân viên gác chắn thuộc công ty cổ phần đường sắt Sài Gòn.
Sau câu chuyện này, hai những nhân viên gác chắn đường tàu mong muốn.
Người dân có ý thức hơn khi tham gia giao thông để tránh gặp phải những tai nạn đáng tiếc xảy ra.
Chi tiết câu chuyện mời quý vị và các bạn tìm đọc trên các báo Tuổi Trẻ, Lao động.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình điểm báo ngày hôm nay của Truyền hình Nhân dân.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.